Đã tạm giữ phương tiện và toàn bộ số hàng nói trên. Đội kiểm soát số 3 thuộc trạm kiểm soát Liên hợp Sốc Quýt Lạng Sơn đã phát hiện một xe ô tô đang vận chuyển 12 bao hàng là nầm lợn cấp đông có tổng trọng lượng là 600 kg.
Lái xe là Nguyễn Hoàng Anh, trú tại thành phố Lạng Sơn khai nhận vận chuyển thuê số nầm lợn nhập lậu này từ khu vực thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn cho một người không quen biết về thành phố Lạng Sơn.
Hiện trạm kiểm soát Liên hợp Dốc Quýt đã lập biên bản tịch thu toàn bộ số nầm lợn nhập lậu trên, tiếp tục bàn giao cho cơ quan thú y xử lý, đồng thời ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với đối tượng vận chuyển theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Quảng Ninh, vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Uông Bí đã bắt quả tang một đối tượng sử dụng xe máy vận chuyển 20 kg pháo nổ.
Đối tượng là Lê Công Ngân trú tại Quảng Yên, Quảng Ninh, sử dụng xe máy vận chuyển một thùng các tông.
Chứa 40 quả pháo do Trung Quốc sản xuất, tổng trọng lượng 20 kg.
Đối tượng khai nhận đã mua số pháo trên ở khu vực biên giới Trung Quốc.
Tiếp giáp với huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh để đem về sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Công an thành phố Uông Bí đã tạm giữ đối tượng Ngân để điều tra xử lý.
Tin quốc tế, vào ngày hôm qua, 9 tháng 1, một máy bay của hãng hàng không Mỹ.
United Airlines đã thay đổi lịch trình và hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay quốc tế.
Của thành phố Vancouver của Canada vì lý do an ninh.
Nữ phát ngôn viên của United Airlines cho biết chiếc máy bay mang số hiệu 11.
Bay từ Anchorage, bang Alaska tới Denver, bang Colorado, Mỹ.
Đã phải chuyển hướng và hạ cánh xuống sân bay quốc tế Vancouver.
Cảnh sát kỵ binh Hoàng gia Canada đã mở ngay cuộc điều tra sau khi chiếc máy bay trên hạ cánh.
Vụ việc xảy ra trong bối cảnh cả Mỹ và Canada đều đặt báo động an ninh ở mức cao.
Do lo ngại các vụ khủng bố.
Cảnh sát Thái Lan cho biết đã có 16 người bị thương, phần lớn là trẻ em.
Tại một sự kiện bên ngoài một trung tâm mua sắm nổi tiếng ở thủ đô Bangkok vào ngày hôm qua.
Khi chiếc lều phục vụ ngoài trời bị đổ sập và đè lên họ.
Trong số những người bị thương có ít nhất 12 trẻ em từ 6 đến 9 tuổi.
Các nạn nhân này tham gia một sự kiện mang tên Tiệc khiêu vũ ngày Pokemon.
Chào mừng Ngày Thiếu nhi Thái Lan tại trung tâm mua sắm Siam Paragon.
Cảnh sát trưởng Thái Lan Bangkok cho biết.
Nguyên nhân tai nạn có thể là do gió lớn.
Cũng theo ông này, cảnh sát sẽ truy tố tội khinh suất đối với các chủ công ty dựng chiếc lều nói trên.
Những người này có thể bị phạt tù đến 3 năm và phải nộp phạt 6.000 bạt, tương đương 165 đô la Mỹ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.